Thưa quý vị và các bạn, ngày 26 tháng 10, Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân đối với Trương Châu Hữu Danh và các đồng phạm.
Theo cáo trạng, các bị cáo bị truy tố gồm Trương Châu Hữu Danh, 39 tuổi, ngụ tại tỉnh Long An.
Nguyễn Thanh Nhã, 41 tuổi, Đoàn Kiên Giang, 36 tuổi, cùng ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Phước Trung Bảo, 39 tuổi, ngụ tại thành phố Đà Nẵng, Lê Thế Thắng, 39 tuổi, ngụ tại Hà Nội.
Riêng bị cáo Lê Thế Thắng có đơn gửi đến Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai xin xét xử vắng mặt.
Được biết, trước đó vụ tạm hoãn lần 1 vào ngày 12 tháng 10 do có đơn yêu cầu của luật sư các bị cáo.
Vào tháng 8 năm 2019, Trương Châu Hữu Danh cùng với Nguyễn Phước Trung Bảo, Nguyễn Thanh Nhã, Đoàn Kiên Giang.
Lê Thế Thắng và Nguyễn Dân, Nguyễn Thị Oanh Phương tạo trang fanpage Báo Sạch, group làm báo sạch và kênh YouTube BS Channel.
Để viết, đăng tải 47 bài viết, video các chủ đề nóng được dư luận quan tâm trên mạng xã hội Facebook.
Sau đó các thành viên đổi tên thành Báo Sạch và có các bài viết đầu tiên về công ty Asenso.
Tuy nhiên, các bài viết này gây mâu thuẫn trong nhóm nên ngày 18 tháng 9 năm 2019, Nguyễn Dân và Nguyễn Thị Oanh Phương tự rời nhóm Báo Sạch.
Tháng 3 năm 2000.
Danh đến gặp một số người dân ở ấp Thới Thuận B, thị trấn Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Bị ảnh hưởng bởi dự án khu đô thị mới Thới Lai do công ty cổ phần tư vấn thiết kế xây dựng Cadip làm chủ đầu tư.
Và tự xưng là nhà báo đến thu thập thông tin viết bài để bảo vệ quyền lợi của người dân.
Lợi dụng thời điểm một số người dân bức xúc do bị ảnh hưởng bởi dự án, Danh đã viết 32 bài viết và thực hiện 29 video clip.
Đăng công khai trên trang Facebook Trương Châu Hữu Danh và fanpage Trương Châu Hữu Danh.
Theo kết luận giám định của cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ, các bài viết và clip do Danh thực hiện có tư tưởng mang tính phản động.
Đi sâu khai thác những thông tin có nội dung không phù hợp với lợi ích đất nước, xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Nhiều bài viết quy chụp, suy diễn một chiều nhằm tuyên truyền, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm đến danh dự, uy tín, nhân phẩm của các cá nhân.
Là lãnh đạo cơ quan, tổ chức chính trị, xã hội các cấp, gây thiệt hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức và cá nhân.
Tổng số bài được viết và đăng trên trang fanpage Báo Sạch và group làm báo sạch là 47 bài.
Ngoài ra, 5 bị can đã nhận hợp đồng làm truyền thông, quảng cáo cho các doanh nghiệp để thu lợi ích về kinh tế với tổng số tiền khoảng 2,83 tỷ đồng.
Số tiền này đã được các bị can chia nhau tùy theo công sức đóng góp.
Quá trình điều tra, cả năm bị can đều thừa nhận hành vi của mình.
Sau khi Trương Châu Hữu Danh bị bắt, lần lượt các thành viên Bảo, Giang, Nhã đều đã rời nhóm và Thắng đã thao tác xóa fanpage Báo Sạch.
Kênh YouTube BS Channel và tự thoát ra khỏi group làm báo sạch.
Theo các cáo trạng, các bị can đã lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí để viết, đăng bài, video clip, sử dụng thông tin chưa được kiểm chứng.
Không đúng sự thật, tiêu cực một chiều để đăng tải phát tán công khai lên mạng xã hội Facebook, kênh YouTube.
Qua đó hướng dư luận theo ý thức chủ quan.
Làm cho người đọc hiểu nhầm, hiểu sai sự thật, tạo điều kiện cho các phần tử lợi dụng tham gia bình luận tiêu cực, kích động.
Lôi kéo một bộ phận nhân dân có nhận thức lệch lạc tham gia chống đối đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.
Dự kiến phiên xét xử sẽ diễn ra trong 2 ngày và tòa sẽ tuyên án trong ngày 27 tháng 10.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phản ánh trong bản tin ngày mai.